Tiếp tục thông tin liên quan đến tình hình tại dải Gaza, người phát ngôn Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết 20 bệnh viện ở khu vực đã ngừng hoạt động hoàn toàn.
Quan chức này cũng cảnh báo bệnh viện Al-Shifa, bệnh viện lớn nhất ở dải Gaza, có nguy cơ bị tấn công.
Bệnh viện Al-Shifa nằm ở thành phố Gaza, hiện là nơi trú ẩn của nhiều gia đình người Palestine ở dải Gaza.
Trong khi đó, giới chức Liên Hợp Quốc cũng cho biết có một số khó khăn trong việc tiếp nhận hàng viện trợ nhân đạo qua cửa khẩu Rafah của Ai Cập vào Gaza.
Trong các nỗ lực hỗ trợ nhân đạo cho khu vực, Nga cho hay đã gửi 25 tấn hàng viện trợ nhân đạo đến Ai Cập để đưa vào dải Gaza.
Về phần mình, Thổ Nhĩ Kỳ đã điều một tàu bệnh viện dã chiến vận chuyển các trang thiết bị, xe cứu thương và máy phát điện tới Ai Cập để hỗ trợ người bị thương trong cuộc xung đột ở Gaza.
Cũng liên quan đến vấn đề này, Ngoại trưởng Nhật Bản Yoko Kamikawa cho biết.
Tokyo sẽ đi đầu trong các nỗ lực toàn cầu nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng nhân đạo ngày càng sâu sắc ở dải Gaza.
Bà Kamikawa nhấn mạnh rằng Nhật Bản có thể tổ chức đối thoại với Israel, Palestine và các nước Trung Đông.
Với việc Nhật Bản sẽ đồng chủ trì diễn đàn người tị nạn toàn cầu tại Geneva vào giữa tháng 12 tới.
Bà Kamikawa khẳng định Tokyo sẽ khuyến khích các quốc gia khác tăng cường hỗ trợ cho người tị nạn.
Vì dự kiến có thêm nhiều dân thường Palestine bị buộc phải rời bỏ nhà cửa.